Sáng nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Cũng trong đêm ngày 12 tháng 6 đã có hai đối tượng ra đầu thú.
Như vậy, tính đến 9 giờ sáng nay đã có 39 đối tượng bị bắt giữ.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Đồng thời, Công an tỉnh Đắk Lắk kêu gọi những người phạm tội sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc.
Một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Katu.
Làm một số đồng chí công an xã hy sinh, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để bảo đảm thông tin đúng sự thật.